Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội thảo luận về dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Trước đó, các đại biểu tập trung thảo luận về một số nội dung đang còn nhiều ý kiến khác nhau như việc đưa hay không đưa hộ kinh doanh vào trong luật.
Việc xác định thế nào đối với doanh nghiệp nhà nước?
Về hộ kinh doanh, một số ý kiến đề nghị bổ sung các quy định làm rõ các quyền nghĩa vụ của hộ kinh doanh.
Để bảo đảm tính pháp lý của hộ kinh doanh và bình đẳng với các loại hình doanh nghiệp, hình thức kinh doanh khác trong nền kinh tế.
Quy định hệ thống kế toán đơn giản, thuận tiện.
Có ý kiến cho rằng về bản chất hộ kinh doanh không khác gì doanh nghiệp nhỏ và vừa hoặc siêu nhỏ.
Đã đến lúc cần xem xét lại khái niệm để tạo điều kiện cho chủ thể này tiếp tục phát triển phù hợp với thông lệ quốc tế.
Đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp vừa bảo đảm tôn trọng tính chất lịch sử đặc thù của kinh tế hộ ở Việt Nam.
Bước tiến quan trọng đưa hệ thống pháp luật về doanh nghiệp của nước ta phù hợp với hệ thống pháp luật quốc tế.
Chấp nhận sự linh hoạt và đa dạng của các mô hình kinh doanh và đáp ứng tốt hơn yêu cầu hội nhập.
Với việc đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp cũng sẽ không làm thay đổi kết cấu và quan niệm hiện nay của luật doanh nghiệp về vấn đề này.
Ngân sách nhà nước lại có thể tăng thêm khi các hộ kinh doanh hoạt động bài bản hơn.
Minh bạch hơn thì sẽ giảm thiểu sự thỏa thuận thuế giữa hộ kinh doanh và cán bộ thuế, giảm được sự nhũng nhiễu và tham nhũng vặt.
nguyên sách nhà nước lại có thể tăng thêm khi các hộ kinh doanh hoạt động bài bản hơn

nguyên sách nhà nước lại có thể tăng thêm khi các hộ kinh doanh hoạt động bài bản hơn
giảm được sự nhúng nhiễu và tham nhũng vật
Có ý kiến cho rằng nên ban hành một nghị định riêng về hộ kinh doanh trên cơ sở sửa đổi, bổ sung các nội dung về hộ kinh doanh đã được quy định tại Nghị định 78.
Về khái niệm doanh nghiệp nhà nước, một số ý kiến cho rằng việc quy định về tỷ lệ sở hữu vốn góp hoặc tổng số cổ phần có quyền biểu quyết của nhà nước.
Tại dự thảo luật trên 50% chưa bảo đảm sự chi phối của nhà nước.
đối với các quyết định quan trọng, chi phối hoạt động của doanh nghiệp. Sửa đổi lần này đưa ra khái niệm mang tính liệt kê, được hiểu là có doanh nghiệp nhà nước 100% vốn nhà nước và có doanh nghiệp nhà nước có trên 50% vốn nhà nước. Điều này có gây ra sự nghi ngại không? Có vẻ như nó là nó, nó không phải là nó, nhưng nó chính là nó. Để đảm bảo tương thích với các luật về quy định về doanh nghiệp.
Nhà nước ở các luật khác, khi thay đổi khái niệm doanh nghiệp nhà nước theo luật này thì cần rà soát điều chỉnh cho phù hợp, tránh vướng mắc.
Một số ý kiến đề nghị tiếp tục nghiên cứu làm rõ tác động của việc thay đổi khái niệm doanh nghiệp nhà nước.
Tới việc tổ chức quản trị, hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp có liên quan.
Không ảnh hưởng tới tiến trình thoái vốn, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.